Nhiều năm qua, người dân sinh sống ở khu vực ấp 10, xã Tân Hiệp, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Phải sống chung với ô nhiễm môi trường từ trại heo trong khu vực.
Từ không khí đến nguồn nước sinh hoạt đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đây đã là cái giếng thứ bảy của gia đình ông Vũ Xuân Kền ở ấp 10 xã Tân Hiệp, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước khoan trong thời gian qua.
Thế nhưng cũng như những giếng trước, chỉ sau vài lần bơm, nước ở giếng này không thể dùng cho sinh hoạt hàng ngày của gia đình.
Ông Kền cho biết tình trạng này xảy ra khoảng 4 năm nay khi trại heo bên cạnh gia đình ông đổi sang chủ mới là ông Nguyễn Kim Thuận và mở rộng quy mô chăn nuôi.
Bình thường nước bơm lên đã có mùi hôi, nhưng khi nấu lên mùi hôi và hắc còn nồng nặc hơn.
ông kền cho biết tình trạng này xảy ra khoảng bốn năm nay khi chạy heo bên cạnh gia đình ông đổi sang chủ mới là ông nguyễn kim thuận và mở rộng quy mô chăn nuôi
ông kền cho biết tình trạng này xảy ra khoảng bốn năm nay khi nấu lên mùi hôi và hắc còn nồng nặc hơn
tình trạng này xảy ra khoảng bốn năm nay khi chạy heo bên cạnh gia đình ông đổi sang chủ mới là ông nguyễn kim thuận và mở rộng quy mô chăn nuôi

tình trạng này xảy ra khoảng bốn năm nay khi chạy heo bên cạnh gia đình ông đổi sang chủ mới là ông nguyễn kim thuận và mở rộng quy mô chăn nuôi